Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long có xu thế tăng nhẹ đến ngày 26 tháng 3, sau đó sẽ giảm dần.
Độ mặn cao nhất tuần qua tại các trạm ở mức thấp hơn tuần trước.
Riêng một số điểm trạm ở Long An, Tiền Giang, Cà Mau ở mức xấp xỉ và cao.
Dự báo trong 10 ngày tới, khu vực Nam Bộ tiếp tục duy trì tình trạng ít mưa, ngày nắng.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ có nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Miền Tây Nam Bộ từ 32 đến 34 độ, có nơi xuất hiện nắng nóng.